Thưa quý vị, những năm gần đây, công nghệ sinh trắc học, đặc biệt là dấu vân tay và khuôn mặt đã trở thành xu hướng phát triển mạnh mẽ trong nhiều lĩnh vực, trong đó có ngành ngân hàng.
Tuy nhiên, sự phổ biến của các công nghệ này cũng mang đến những rắc rối nhất định, đặc biệt nhiều đối tượng đã lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chị Quỳnh Anh, nhân viên văn phòng, vừa qua đã bị lừa vì tin vào cuộc gọi video của người thân.
Có lần tôi đã nhận được cuộc gọi của người thân bằng video, tôi nhìn qua hình ảnh thì thấy đúng là người thân của mình và lại còn yêu cầu chuyển tiền nên tôi đã không nghi ngờ, chuyển tiền và sau đấy tôi mới biết là mình bị lừa.
Đấy không phải là người thân của mình mà là hình ảnh qua trí tuệ nhân tạo.
Theo các chuyên gia, cùng với sự phát triển của công nghệ trí tuệ nhân tạo, tình trạng sử dụng giả mạo giọng nói, gương mặt hay còn gọi là công nghệ.

Về cơ chế hoạt động, Deepfake sử dụng trí tuệ nhân tạo tiên tiến, thu thập dữ liệu về chuyển động vật lý, đặc điểm khuôn mặt và thậm chí cả giọng nói.
Rồi xử lý thông qua thuật toán mã hóa AI hoặc mạng đối kháng tạo sinh GAN để tạo ra âm thanh, hình ảnh giả nhưng vô cùng giống thực.
Nói cách khác, đó là video, hình ảnh hoặc âm thanh được tạo bằng AI bắt chước ngoại hình hoặc giọng nói của một người.
Tuy nhiên, nếu thận trọng, người dùng vẫn hoàn toàn có thể nhận biết được.
Đặc điểm chung dễ nhận diện như là thường thường các cái cử chỉ môi và cử chỉ mắt thường thường không khớp với cả cái tiếng âm thanh của video. Thứ hai là nhìn mọi mọi cử chỉ đấy nó thường có không có độ mềm mại và nó thường vấp vấp khúc hoặc là bị gập, bị gãy. Thứ ba nữa, thường video nó có thường nó có cái thời lượng rất là ngắn và chất lượng không lại cao. Đây là một số những cái dấu hiệu chính để nhận diện những cái video đấy là video được dựng lên từ những công nghệ AI và được cắt ghép, chưa được không phải video chính chính thống.
Bản thân deepfake hay trí tuệ nhân tạo không xấu, nhưng thường bị lợi dụng cho những mục đích mờ ám.
Một báo cáo gần đây của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cảnh báo, hầu hết các deepfake lan truyền đều có mục đích xấu.
Những nội dung mà công nghệ này thường bị lợi dụng bao gồm ghép mặt người vào những bối cảnh có toan tính riêng.
Sử dụng hình ảnh và tiếng nói của một người để vượt qua mật khẩu sinh trắc học.
Lừa đảo trên nền tảng kỹ thuật số, trộm cắp danh tính, tống tiền.
Đáng lo ngại hơn, khi công nghệ này đang càng dễ tiếp cận thì số vụ phạm tội có thể tăng lên.
Tin trong gia đình để kiểm chứng cũng như là xác định lại video đấy có phải là chính thống hay không. Không nên tin ngay vào những thông tin tiếp nhận trên không gian mạng. Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng quốc gia khuyến cáo để bảo vệ tiền trong tài khoản của mình và tránh bị lừa đảo.
Người dân cần cẩn trọng trước những cuộc gọi, trao đổi liên quan đến tiền, tài chính, đồng thời khuyến cáo người dùng.
Nên tránh để lộ lọt các thông tin cá nhân, hình ảnh, dữ liệu sinh trắc học để tránh bị kẻ.